Dự án đường cao tốc Nội Bài Lào Cai được chính thức thông xe vào tháng 9 năm 2014 và được bàn giao cho Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC quản lý.
Tuy nhiên, từ đó đến nay, tình trạng buông lỏng quản lý trên tuyến cao tốc này diễn ra thường xuyên, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông đường bộ vẫn không được giải quyết triệt để.
Những hình ảnh này được ghi nhận tại km 224 cộng 390 trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tại đây mỗi ngày đều có hàng chục lượt xe khách chạy các tuyến cố định dừng đón trả khách ngay trên đường cao tốc như thế này.
Trong khi đó, nhân viên của Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC chỉ cách đó vài mét nhưng không có động thái gì để ngăn chặn.
Theo quan sát, để có thể lên được đường cao tốc.
Xe, người dân đã tự ý phá các rào chắn bảo đảm hành lang an toàn trên đường.
Nên là đi vào đúng chỗ nối rẽ, đường rẽ lên rẽ xuống đấy thì đi là nó tốt hơn, nhưng mà người dân thì người ta cứ thích tiện người ta đi thôi chứ còn.
Mà làm như thế chả hạn như những người gửi mấy cân hành này lại chạy đến tít đấy mà gửi thì nó không hợp lý.
Còn đây là hành lang an toàn của đường cao tốc đang được người dân tận dụng, cải tạo để trồng hoa màu.
Hàng trăm mét chiều dài của hành lang an toàn đã được những người dân sinh sống gần đường.
Biến thành những vườn rau của gia đình mình.
Việc này diễn ra cũng đã lâu, nhưng khi được hỏi thì người dân cho biết.
Không hề có ai nhắc nhở hay ngăn cản việc làm của họ.
Và đương nhiên, họ không biết đây là hành vi bị cấm bởi xâm phạm hành lang an toàn đường bộ.
Theo Nghị định số 11/2010 của Chính phủ.
Đây thì đất thì không có, thế mà đây chỉ có tận dụng những cái đường cao tốc còn thừa chỗ nào.
Thì hai bác lại tận dụng coi là trước đây thì cỏ rậm lắm, nó như ở bên kia kìa.
Thì coi là mình coi thấy tiếc đất thì coi là muốn cải thiện thêm cây đỗ, cây lạc, cây ngô để chăn nuôi.
Thì mình có là tận dụng được cái đất này thì mình khai phá ra thì mình làm.
Bao giờ nhà nước thu hồi thì các bác lại trả.
Theo thống kê của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Trên toàn tuyến cao tốc dài 245 km tồn tại 16 điểm nóng.
Người dân tụ tập đón xe và hàng trăm điểm mở hàng rào trái phép.
Sự việc này đã tồn tại trong một khoảng thời gian dài và chưa có dấu hiệu chấm dứt.
Điều đó đã và đang tiềm ẩn các nguy cơ mất an toàn giao thông trên toàn tuyến.
Do đó, các cơ quan chức năng cần sớm có biện pháp xử lý tình trạng này.
Nếu không giải quyết rứt điểm thì tài sản quốc gia vẫn tiếp tục bị xâm hại.
Và vấn đề mất an toàn giao thông vẫn.
Luôn hiện hữu là nỗi lo thường trực của các tỉnh có đường cao tốc Nội Bài Lào Cai chạy qua.